Tổng thống Mỹ Joe Biden đã công bố gói hỗ trợ an ninh dành cho Ukraine, trong đó cung cấp bổ sung đạn pháo, radar và nhiều thiết bị khác.
Theo một quan chức cấp cao trong chính quyền Mỹ, gói viện trợ này trị giá 150 triệu đô la Mỹ.
Ông Biden cũng thông báo chính quyền gần như đã cạn kiệt nguồn tài chính được phép chi tiêu từ quyền rút vốn của Tổng thống.
Đồng thời hối thúc Quốc hội Mỹ thông qua gói hỗ trợ trị giá 33 tỷ đô la Mỹ, trong đó có hơn 20 tỷ đô la Mỹ được chi tiêu.
Cho viện trợ quân sự mà ông đề xuất dành cho Ukraine.
Tổng giá trị viện trợ quân sự của Washington cho Kiev kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Hiện đã lên đến 3,4 tỷ đô la Mỹ, trong đó có pháo tự hành, hệ thống tên lửa phòng không vác vai Stinger.
Và máy bay không người lái Phoenix Ghost.
Trước đó, Điện Kremlin cảnh báo chính sách cung cấp vũ khí của các nước phương Tây cho Ukraine gây nguy hiểm đối với an ninh của toàn châu Âu.